Chúc quý vị và các bạn một năm mới dồi dào sức khỏe, hạnh phúc và thành công.
Và sau đây sẽ là những nội dung chính sẽ có trong chương trình thời sự đầu tiên trong năm 2017 của Truyền hình Nhân dân.
Thế giới chào đón năm mới 2000.
Sự kiện nổi bật của Việt Nam năm 2016 do truyền hình nhân dân lựa chọn.
Năm 2016-2017, đẩy mạnh cuộc chiến phòng chống tham nhũng.
Thông điệp năm mới của các lãnh đạo trên toàn thế giới.
Đêm qua, người dân thủ đô đã được đón năm mới trong tiết trời se lạnh của một ngày cuối năm tuyệt vời.
Hàng chục ngàn người đã đổ về các tuyến phố trung tâm để hòa mình vào không khí của mùa xuân mới.
Cùng thưởng thức những chương trình nghệ thuật đặc sắc.
Và chứng kiến thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới.
Ngay từ chập tối, hàng ngàn người dân thủ đô đã đổ dồn về khu vực xung quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Để chứng kiến thời khắc kim đồng hồ dịch chuyển sang năm mới 2019.
Trong niềm vui hân hoan với nhiều ước nguyện về một năm mới với nhiều điều may mắn an lành.
Với nhiều người có mặt tại đây bên người thân, gia đình, bạn bè vào giây phút này là điều ý nghĩa vui vẻ nhất.
Đây là lần đầu tiên được đón năm mới ở dưới Hà Nội. Thì.
Chung là cái cảm xúc nó khác với ở nhà ấy.
Ở nhà thì nó đầm ấm kiểu, còn đây thì được đi rất là đông vui, nhộn nhịp khác hẳn ở quê.
Sang năm mới thì hy vọng mọi điều suôn sẻ, sức khỏe, cầu sức khỏe cho gia đình.
Cho mọi người trong học tập và làm việc như là mọi việc đều thuận lợi thành công.
Mặc dù năm nay Hà Nội cũng như nhiều địa phương trên cả nước không tổ chức bắn pháo hoa.
Song các hoạt động vui chơi ca nhạc, đếm ngược vẫn được diễn ra, thu hút nhiều người dân cùng tham dự.
Thông qua những trò chơi và những câu chuyện.
Mọi người cùng hân hoan chờ đón thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới.
Gửi gắm những kỳ vọng vào một năm mới 2017 tốt đẹp và hạnh phúc cho tất cả mọi người.
Đứng bên bờ Hồ Hoàn Kiếm được chứng kiến cái sự vui vẻ, náo nhiệt của thủ đô Hà Nội.
Trái tim của cả nước thì tôi cảm thấy rất là hạnh phúc.
Chúc sang một năm mới, chúc cho toàn thể các bạn xem truyền hình cũng như là các bạn trên toàn quốc.
Là chúng ta trong một năm mới được hạnh phúc đủ đầy trong cuộc sống.
Đúng 0 giờ, khoảnh khắc đồng hồ.
Đếm ngược chuyển sang năm mới 2017 đã điểm, cũng là lúc không khí vui tươi rộn ràng.
Chào đón một năm mới tràn đầy niềm vui của người dân đã lan tỏa đến khắp các nẻo đường thủ đô.
Khép lại năm cũ 2016, chào đón năm mới 2017, hứa hẹn sẽ mang đến nhiều thành công và thắng lợi cho tất cả mọi người.
Để chào đón năm mới 2017, thành phố Cần Thơ đã tổ chức chương trình nghệ thuật.
Cần Thơ chào năm mới hai nghìn.
Chương trình có đông đảo các nghệ.
Sĩ tham gia phục vụ hàng ngàn người dân Cần Thơ có mặt tại công viên Lưu Hữu Phước.
nơi diễn ra chương trình để hòa mình vào không khí vui tươi của đêm biểu diễn tiễn đưa năm cũ.
Của Quốc đại biểu Quốc hội thành và đón chào năm mới 2019.
Để phục vụ nhân dân, du khách vui chơi trong các ngày lễ Tết và chào đón năm mới 2019.
thành phố đã đầu tư trang hoàng đường đèn nghệ thuật với hai chủ đề chính.
Cần Thơ mừng Đảng Quang Vinh, mừng Xuân Đinh Dậu 2013.
Và thành phố Cần Thơ hội nhập và phát triển.
Công trình đường đèn nghệ thuật chào năm mới.
Được thiết kế ấn tượng với hình ảnh quốc kỳ, đơn kim, nón lá.
đậm nét truyền thống và mang phong cách hiện đại.
thể hiện sự năng động, đổi mới của thành phố Cần Thơ.
và đã tạo điểm nhấn đặc biệt.
Mang đến cảm giác thích thú cho người dân và du khách trong thời khắc chuyển giao.
giữa năm cũ và năm mới 2019.
Trong chương trình thời sự đầu tiên trong năm mới 2000.
Của truyền hình nhân dân.
Kính mời quý vị và các bạn sẽ cùng chúng tôi nhìn lại một năm 2016 đã qua.
Với nhiều sự kiện trọng đại đã diễn ra.
Năm 2016, đất nước ta tưng bừng phấn khởi với những thành công của Đại hội đại biểu toàn quốc.
Lần thứ 12 của Đảng, thành công của bầu cử Quốc hội khóa 14.
và hội đồng nhân dân cấp cấp nhuận kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Vượt qua nhiều khó khăn, nền kinh tế của nước ta đã tiếp tục tăng trưởng khá.
Thể thao, văn hóa đạt được nhiều kết quả đáng ghi nhận.
Tuy vậy cũng còn có nhiều việc cần phải chấn chỉnh và làm tốt hơn nữa trong năm 2017 và các năm tiếp theo.
Sau đây sẽ là 10 sự kiện chính trị, kinh tế xã hội nổi bật của nước ta.
Diễn ra trong năm 2016 do Truyền hình Nhân dân lựa chọn.
Với tinh thần đoàn kết, dân chủ, kỳ cương, đổi mới.
Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
đã diễn ra từ ngày hai tháng năm năm hai nghìn mười bảy

Đại hội đã bầu Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 gồm 200 đồng chí.
Trong đó có 180 ủy viên chính thức, 20 ủy viên dự khuyết.
Ban Chấp hành Trung ương khóa 12 đã họp hội nghị lần thứ nhất.
Thống nhất rất cao bầu đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11, tái cử làm Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Đọc diễn văn bế mạc đại hội, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định nhận thức sâu sắc sứ mệnh và trọng trách trước đất nước, dân tộc, đại hội khẳng định quyết tâm tiếp tục tăng cường xây dựng, chỉnh đốn Đảng, nâng cao bản lĩnh chính trị, năng lực trí tuệ, phẩm chất và đạo đức cách mạng, làm cho Đảng ta thực sự trong sạch, vững mạnh, củng cố vững chắc niềm tin của nhân dân đối với Đảng.
Cuộc bầu cử đại biểu Quốc.
Hội khóa 14 và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2016-2021 được tổ chức vào ngày 22 tháng 5 năm 2016, sau thành công của Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Cuộc bầu cử đã diễn ra trong không khí dân chủ, đúng pháp luật, an toàn, tiết kiệm, thực sự là ngày hội lớn của toàn dân.
Hơn 65 triệu cử tri trên khắp mọi miền đất nước đã sáng suốt lựa chọn 494 đại biểu Quốc hội và 321.392 đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp.
Thành công của cuộc bầu cử đã tạo tiền đề cho việc kiện toàn.
Tổ chức, nhân sự bộ máy nhà nước, tiếp tục xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa của dân, do dân, vì dân, với quyết tâm xây dựng một chính phủ liêm chính, kiến tạo, hành động, phục vụ.
Tại kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 14 diễn ra từ ngày 20 đến ngày 29 tháng 7.
Với đa số phiếu tán thành, Quốc hội đã bầu đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân giữ chức vụ Chủ tịch Quốc hội, đồng chí Trần Đại Quang giữ chức vụ Chủ tịch nước, đồng chí Nguyễn Xuân Phúc giữ chức vụ Thủ tướng Chính phủ.
Năm 2016 là năm công tác đối ngoại đã được đẩy mạnh.
Với việc triển khai thành công nhiều chuyến thăm ngoại giao song phương quan trọng của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lần đầu tiên trong hai nhiệm kỳ, Tổng thống Mỹ Barack Obama đã có chuyến thăm chính thức Việt Nam hồi tháng 5 nhằm củng cố chính sách xoay trục sang châu Á.
Việt Nam cũng rất tích cực tham gia các diễn đàn khu vực và quốc tế, đăng cai tổ chức thành công các hội nghị cấp cao ACMECS 7.
Các hoạt động này đã khẳng định chính sách đối ngoại nhất quán và quyết tâm hội nhập quốc tế sâu rộng, toàn diện, góp phần tiếp tục duy trì môi trường hòa bình, ổn định, tạo thuận lợi cho công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Năm qua, nhiều vụ án tham nhũng kinh tế đặc biệt nghiêm trọng được đưa ra xét xử, nhiều sai phạm trong công tác cán bộ được đưa ra ánh sáng, nhiều cán bộ cấp cao bị kỷ luật.
Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ đã được ban hành và bắt đầu được triển khai thực hiện bằng nhiều biện pháp cụ thể, quyết liệt, nhận được sự đồng tình hưởng ứng của đông đảo cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Năm 2016, vi phạm xả thải của công ty trách nhiệm hữu hạn Hưng nghiệp Formosa Hà Tĩnh.
Đã gây ô nhiễm nghiêm trọng môi trường biển từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế, gây hậu quả nặng nề đối với sản xuất và đời sống của người dân.
Các cơ quan, ban ngành, địa phương liên quan đã quyết liệt vào cuộc, xử lý nghiêm các sai phạm, khắc phục hậu quả, hỗ trợ người dân và buộc Formosa đền bù thiệt hại.
Rét đậm rét hại trên diện rộng ở miền núi phía Bắc, mưa lũ, ngập lụt nghiêm trọng ở miền Trung, khô hạn ở Tây Nguyên và xâm nhập mặn chưa từng có ở đồng bằng sông Cửu Long.

Do thiên tai, sớm ổn định đời sống, chuyển đổi mô hình sản xuất thích ứng với biến đổi khí hậu. Bất chấp những khó khăn do hạn hán, xâm nhập mặn, sự cố môi trường biển miền Trung và tác động bất lợi từ kinh tế thế giới, với sự chỉ đạo, điều hành quyết liệt của chính phủ, sự quyết tâm của cả hệ thống chính trị và sự vào cuộc của cộng đồng doanh nghiệp.
Nền kinh tế năm 2016 tiếp tục tăng trưởng khá, kinh tế vĩ mô tiếp tục ổn định, lạm phát được kiểm soát.
Tốc độ tăng trưởng GDP năm 2016 tăng 6,21%, tuy không đạt mục tiêu 6,7%, song mức tăng chỉ số giá tiêu dùng CPI đã được giữ ở mức thấp hơn so với kế hoạch.
CPI chỉ tăng 4,74% so với cuối năm 2015.
Tính bình quân năm 2016, chỉ số giá cao hơn năm ngoái 2,66%, đều thấp hơn so với giới hạn 5% được phê duyệt.
Các cân đối lớn của nền kinh tế cũng được bảo đảm, dự trữ ngoại hối đạt 41 tỷ đô la, mức cao nhất từ trước đến nay.
Môi trường kinh doanh chuyển biến rõ rệt, khu vực kinh tế tư nhân khởi sắc, lần đầu tiên trong lịch sử có trên 110.000 doanh nghiệp thành lập mới.
Cũng lần đầu tiên, du lịch Việt Nam đón 10 triệu lượt khách quốc tế trong năm 2016, tăng 25% so với năm 2015, đạt kỷ lục cả về lượng khách và mức tăng tuyệt đối trong một năm.
Đồng thời, ngành du lịch đã phục vụ 62 triệu lượt khách nội địa, tổng thu toàn ngành đạt 400.000 tỷ.
Đây là dấu mốc quan trọng trong tiến trình phát triển của du lịch Việt Nam, hướng tới mục tiêu trở thành điểm đến hàng đầu khu vực và là một ngành kinh tế mũi nhọn của đất nước.
Bên cạnh những thông tin vui, vẫn còn đó những thông tin dù không muốn vẫn phải nhắc đến.
Theo báo cáo của các cơ quan chức năng năm 2016, cả nước đã xảy ra hơn 3.000 vụ cháy nổ, làm khoảng 100 người thiệt mạng.
Thiệt hại về tài sản giá trị ước tính trên 1.200 tỷ đồng.
Những vụ cháy nổ nghiêm trọng có thể kể đến như cháy kho hóa chất 5.000 m hai tại Bình Dương vào ngày 16 tháng 3 năm 2016.
Vụ nổ tại khu đô thị Văn Phú, Hà Đông, Hà Nội ngày 19 tháng 3 năm 2016.
Cháy quán karaoke tại số 68 Trần Thái Tông, Cầu Giấy, Hà Nội, ngày 1 tháng 11 năm 2016.
Điều này dóng lên hồi chuông báo động về công tác phòng cháy chữa cháy của các cơ sở, doanh nghiệp cũng như của người dân.
Về phía các cơ quan chức năng, đây là lúc cần phải nghiêm khắc rà soát, chấn chỉnh và tăng cường hơn nữa trách nhiệm trong công tác quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy và quản lý bom mìn, vật liệu nổ.
Tại Olympic Rio 2016, xạ thủ Hoàng Xuân Vinh xuất sắc giành huy chương vàng nội dung súng ngắn hơi 10 m nam, huy chương bạc nội dung 50 m súng ngắn tự chọn nam.
Lập kỷ lục Thế vận hội bài bắn chung kết nội dung súng ngắn hơi 10 m nam với thành tích 202,5 điểm.
Tại Thế vận hội mùa hè dành cho người khuyết tật Paralympic 2016, vận động viên Lê Văn Công đã giành huy chương vàng, đồng thời phá kỷ lục Paralympic và kỷ lục thế giới hạng cân 49 kg nam môn cử tạ. Đây là những tấm huy chương vàng đầu tiên và cũng là thành tích cao nhất của.

lập kỷ lục paralympics hai nghìn mười sáu vận động viên lê văn công đã giành huy chương vàng nội dung năm mươi m nam huy chương bạc nội dung năm mươi m nam
đồng thời phá kỷ lục paralympics và kỷ lục thế giới hạng cân bốn mươi chín triệu
Đẩy nhanh tiến độ xử lý một số.
Vụ việc, vụ án tham nhũng kinh tế đặc biệt nghiêm trọng, dư luận xã hội đặc biệt quan tâm.
Đưa 6 vụ án tham nhũng kinh tế nghiêm trọng, phức tạp ra xét xử sơ thẩm vào cuối năm 2016 và.
Quý 1 năm 2017 gồm: 1. Vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu.
Quả nghiêm trọng, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty In.
Thương mại và Dịch vụ Agribank. 2. Vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Tổng công ty Xây dựng Đường.
Thủy Việt Nam. 3. Vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm.
Trọng lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần dệt Quế Võ và chi nhánh quỹ hỗ trợ.
Phát triển Bắc Ninh. 4. Vụ án tham mô tài sản, rửa tiền xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên vận tải Viễn Dương Vinashin. 5. Vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản, lợi dụng chức vụ.
Quyền hạn trong khi thi hành công vụ, cho vay lãi nặng xảy ra tại phòng giao dịch Điện Biên Phủ.
Ngân hàng Công thương Việt Nam chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh. 6. Vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước về.
Quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng xảy ra tại Ngân hàng Thương.
Mại Cổ phần Đại Dương. Tối ngày 16 tháng 9, Bộ Công an phát lệnh khởi tố và truy nã quốc tế.
Với ông Trịnh Xuân Thanh, nguyên Phó Chủ tịch tỉnh Hậu Giang, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị PVC.
Một ngày trước đó, C46 đã khởi tố vụ án hình sự cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý.
Kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng để điều tra khoản thua lỗ gần 3.300 tỷ tại Tổng công ty xây lắp.
Dầu khí Việt Nam PVC thuộc Tập đoàn Dầu khí Việt Nam. Xác định bị can đã bỏ trốn, Bộ Công an phát lệnh.
Truy nã quốc tế với ông này. Sau thời gian vào cuộc, Ủy ban Kiểm tra Trung ương xác định giai đoạn 2009.
Người đứng đầu PVC là ông Trịnh Xuân Thanh và Ban Thường vụ Đảng ủy, Hội đồng Quản trị, Ban Tổng Giám đốc.
Ban kiểm soát tổng công ty đã thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, quản lý điều hành, thiếu kiểm tra giám sát.
Dẫn đến nhiều sai phạm và thua lỗ gần 3.300 tỷ đồng. Ngày 8 tháng 9, Ban Bí thư bỏ phiếu kín với kết quả 100% đồng ý khai trừ ông Thanh ra khỏi Đảng.
Ngày 23 tháng 11 năm 2016, trong nghị quyết của Quốc hội về chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ hai.
Quốc hội khóa 14 đã phê phán nghiêm khắc ông Vũ Huy Hoàng, Bộ trưởng Bộ Công Thương nhiệm kỳ
Do đã có những vi phạm về công tác cán bộ trong thời gian đảm nhiệm chức vụ.
Về những sai phạm của ông Hoàng, Ban Bí thư cũng ra quyết định cách chức Bí thư Ban Cán sự Đảng Bộ Công Thương.
Giai đoạn 2011-2016 với ông Vũ Huy Hoàng, đồng thời đề nghị Ban cán sự Đảng Chính phủ phối hợp Đảng đoàn Quốc hội.
Thực hiện quy trình xử lý kỷ luật một cách nghiêm khắc.
Ngày 9 tháng 9 năm 2016, sau gần 2 tháng xét xử và nghị án.
Tòa tuyên phạt ông Phạm Công Danh, 52 tuổi, cựu chủ tịch Ngân hàng Xây dựng Việt Nam.
Mức án 30 năm tù về tội cố ý làm trái quy định trong quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Và vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Chưa đầy 3 tháng sau, ngày 12 tháng 12, ông Trần Phương Bình, nguyên Tổng Giám đốc Ngân hàng Thương mại Chính phủ Đông Á.
Đông Á Banh bị khởi tố vì những sai phạm liên quan khoản tiền 2.000 tỷ đồng thất thoát.
Việc kiên quyết xử lý các vụ án tham nhũng thể hiện quyết tâm của Đảng, Nhà nước trong công tác phòng chống tham nhũng, thượng tôn pháp luật.
Đối với án về ma túy, trong năm 2016, Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Ninh cũng đưa ra xét xử vụ án Tàng Cang Nam.
Sau một tuần xét xử sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Ninh tuyên án với 12 người tham gia đường dây mua bán trái phép gần 1.800 bánh heroin.
Và 553 viên ma túy tổng hợp do Tráng A Tàng, tức Tàng Cang Nam cầm đầu.
9 nghi can bị phạt tử hình, số còn lại lĩnh án chung thân.
Có thể nói trong năm 2017, theo chỉ đạo của Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Những đại án tham nhũng tiếp tục được đưa ra xét xử, khẳng định tính nghiêm minh của pháp luật.
Hy vọng 2017 sẽ là năm của cán cân công lý, luôn được thể hiện ở mọi nơi, mọi lĩnh vực.
Theo đúng tinh thần thượng tôn pháp luật mà Đảng và Nhà nước ta đã đề ra.
Nước lũ về đã tàn phá cơ sở hạ tầng kỹ thuật, vô số tài sản của người dân bị cuốn trôi, đồng ruộng xác xơ tiêu điều.
Thế nhưng cũng từ nơi đây, màu xanh của sự sống đã bắt đầu hiện diện.
Sức mạnh của thiên nhiên đã không vùi dập được ý chí vượt khó vươn lên của người dân vùng rốn lũ.
Đây là ngôi nhà tránh lũ đang trong giai đoạn hoàn thiện của gia đình anh Nguyễn Xuân Hùng, xóm 4 xã Hà Linh.
Hương Khê, Hà Tĩnh. Do nằm sát bờ sông Ngàn Sâu nên năm nào những ẩn họa từ mưa lũ cũng rình rập gia đình anh.
Tuy nhiên, có an cư mới lập được nghiệp. Từ suy nghĩ đó, được sự giúp đỡ của bà con lối xóm, sau mùa mưa lũ vừa qua, vợ chồng anh đã mạnh dạn vay mượn để xây dựng ngôi nhà tránh lũ rộng hơn 80 m.
Năm nào cũng lụt quá chịu cũng được. Thì nhà ta chưa vô mình vô rồi thì.
Vợ chồng nói lụt lội xong thì chịu khó để.
Vay mượn để làm. Thì xong nhà rồi thì yên tâm để lo để làm ăn chứ không phải lo để chạy lụt nữa.
Sông ngàn sâu khi cơn lũ đi qua, sự bình yên thường ngày đã trở lại. Giờ đây, những mầm xanh non cũng đang khỏe khoắn vươn lên ngay sát vùng đất lở.
Mỗi một người dân nơi đây đang từng ngày quyết tâm hàn gắn khôi phục những mất mát thiệt hại.
Còn đây là kết quả những ngày bám vườn bám ruộng của người dân xã Hương Xuân.
Dòng lũ dữ có thể cuốn trôi tất cả.
Nhưng nó cũng đã để.
Lại một lượng lớn phù sa quý giá cho hàng chục hecta ngô, hàng chục hecta rau màu xanh kịp tay người sản xuất. Mặc dù là thời tiết thì nó bị ảnh hưởng như vậy nhưng mà dân thì cũng phải cố gắng để mà làm, cố gắng mà vươn lên để mà làm, đi vay mượn hoặc là mà nhau để mà tạo điều kiện để mà làm, chứ không mà cứ bỏ thế này thì cũng chết, chứ không mà cứ bỏ mà nếu mình lần mà mình làm đi làm lại cũng vay mượn thì lại càng ngày càng mất, cho nên anh vậy cứ nói nhau là cố gắng để mà tạo điều kiện mà làm, chứ không mà ta để đi đây vất vả nhiều.
Nước rút đến đâu, làm đất sản xuất đến đó. Đây là tinh thần chỉ đạo xuyên suốt của các địa phương vùng lũ.
Có thể thấy, càng khó khăn thử thách, tinh thần quyết tâm của cấp ủy, chính quyền và người dân càng cao hơn bao giờ hết.
Khi Quốc hội Nhật Bản chính thức thông qua Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP, như một sự thúc giục Quốc hội Mỹ tiến hành điều tương tự, trong bối cảnh tồn tại hàng loạt rào cản, khiến hiệp định thương mại này có nhiều khả năng không nhận được sự phê chuẩn của Mỹ để có hiệu lực.
Sự kiện đáng chú ý thứ hai là nhiều khả năng Nhật Bản sẽ chấm dứt chính sách nới lỏng tiền tệ, vốn được duy trì suốt 3 năm qua.
Đây có thể được xem như một sự thừa nhận đầy dũng cảm.
Khi nới lỏng tiền tệ được coi là một trong ba mũi tên chiến lược của chương trình phục hồi tăng trưởng Abenomics đầy tham vọng của Thủ tướng Shinzo Abe.
Còn tại Ấn Độ, nền kinh tế đứng đầu khu vực Nam Á và là nền kinh tế thứ ba châu Á, động thái kinh tế gây sốc chính là việc Thủ tướng Narendra Modi bất ngờ tuyên bố rút hai tờ tiền mệnh giá lớn nhất 500 và 1.000 rupee ra khỏi hệ thống tài chính nước này kể từ ngày 8 tháng 11.
Với một quốc gia vẫn chủ yếu sử dụng tiền mặt trong nền kinh tế như Ấn Độ.
Thì quyết định trên đồng nghĩa với việc nền kinh tế rơi vào hỗn loạn khi dòng tiền bị ngưng trệ bởi loại tiền bị tiêu hủy chiếm tới 86% toàn bộ tiền mặt lưu thông.
Bất chấp những biến động kể trên, nền kinh tế châu Á được dự báo sẽ tiếp tục tăng trưởng ổn định trong năm 2019.
Trong đó Trung Quốc, Ấn Độ được dự báo sẽ tăng trưởng vừa phải ở mức 6 đến 7%, còn Nhật Bản được dự báo tăng trưởng nhẹ ở mức 1,2.
Những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay.